Công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng vừa quyết định khởi tố các đối tượng liên quan đến vụ việc khiến hai cảnh sát hy sinh khi đang làm nhiệm vụ.
Bảy đối tượng gồm Nguyễn Đình Hoàn, Nguyễn Đăng An, Nguyễn Văn Cường, Nguyễn Văn Vinh, Nguyễn Văn Giang, Lê Ngọc Cường, Phạm Hồng Thái.
Bị khởi tố về hành vi chống người thi hành công vụ, gây rối trật tự công cộng.
Trước đó, vào tối ngày 2 tháng 4, nhóm đối tượng này lợi dụng đường vắng do thực hiện chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ đã tụ tập đua xe.
Khi bị lực lượng tuần tra phát hiện, nhóm đối tượng này vẫn tiếp tục bỏ chạy và lạng lách gây mất an toàn giao thông, khiến tổ tuần tra phải đuổi theo khống chế.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, hai đồng chí cảnh sát thuộc tổ tuần tra đã hy sinh.